Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, đỗ xe ngược chiều lưu thông của làn đường khi bị yêu cầu xuất trình giấy tờ.
Nguyễn Đức Khởi trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã có thái độ bất hợp tác, điều khiển xe bỏ chạy.
Đối tượng vừa bị công an quận Ngũ Hành Sơn ra quyết định khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào sáng ngày 23 tháng 11, tổ tuần tra của đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ngũ Hành Sơn.
Phát hiện xe ô tô tải kéo theo sơ mi rơ móc do Khởi điều khiển đỗ xe ngược chiều lưu thông của làn đường.
Tổ tuần tra đã yêu cầu xuất trình giấy tờ nhưng Khởi có thái độ bất hợp tác, điều khiển xe đi ra đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Cho đến khi tổ tuần tra đuổi theo và chạy lên trước đầu xe ra hiệu lệnh thì Khởi mới chịu dừng phương tiện.
Hiện Nguyễn Đức Khởi đã bị áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ quá trình điều tra làm rõ vụ việc.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 3 đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Ba đối tượng gồm Gieno, Ason và Irung Brak cùng trú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Còn nạn nhân trong vụ án là Lê Văn Hậu, trú tại thị xã Buôn Hồ.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 4 tháng 3 năm 2023, Hậu cùng một số người bạn điều khiển xe máy đến buôn Xê Đăng, xã Ea Sa, huyện Ea Ca và có rồ ga nẹt pô.
Nên ba đối tượng trên đã dùng dao và gậy chặn nhóm của Hậu.
Đối tượng Ason đã dùng gậy đánh vào vùng trán khiến Hậu gục ngay tại chỗ.
Rất may, nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 45%.
Còn tại tỉnh Ninh Bình, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn vừa tiến hành khởi tố vụ án.
Mua thuốc pháo về chế tạo pháo gây nổ lớn khiến hai người tử vong, một người bị thương.
Cơ quan công an đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Linh về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Theo kết quả điều tra, Linh thuê nhà bỏ không của gia đình ông Trần Văn Chính để ở từ giữa tháng 11 năm 2023.
Khi xem trên mạng xã hội, Linh biết cách chế tạo pháo nổ.
Nên đã đặt mua thuốc pháo, dây cháy chậm và vỏ pháo trên mạng xã hội, chế tạo pháo để bán kiếm lời.
Sau đó Linh có thuê hai người làm công làm với công việc là lắp ngòi nổ, đóng gói thuốc pháo, đóng gói đơn hàng.
Đến khoảng 17 h ngày 7 tháng 12, khi những người trên đang lắp ngòi nổ đóng gói thuốc pháo thì xảy ra vụ nổ lớn.
Hậu quả, hai người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Thời điểm xảy ra vụ việc có cháu bé ở đó, may mắn là cháu chỉ bị xây sát nhẹ.
Vụ nổ khiến tài sản của gia đình ông Chính và một số hộ xung quanh bị hư hỏng.
Sau khi vụ việc xảy ra, Nguyễn Văn Linh đã đến trụ sở công an huyện Kim Sơn đầu thú.
Sau nhiều ngày nỗ lực truy tìm, vào lúc 1 giờ 45 phút sáng nay, lực lượng chức năng đã bắt được hai phạm nhân Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng.
Khi cả hai đang lẩn trốn ở vùng rừng núi thuộc xã Cẩm Lạc, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó vào khoảng 15 giờ chiều ngày 6 tháng 12, lợi dụng sơ hở.
Hai phạm nhân Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà cơ sở 2.
Đóng tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên.
Ngay sau khi phát hiện hai phạm nhân bỏ trốn khỏi trại giam, ban giám thị trại giam Xuân Hà, công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã thông tin cho các lực lượng chức năng và người dân biết để đề phòng và phối hợp truy bắt.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã huy động hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ ở nhiều đơn vị địa phương triển khai truy tìm phạm nhân vượt trại.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh cũng tổ chức chốt chặn kiểm tra tất cả các phương tiện lưu thông qua địa bàn tỉnh.
Nhằm ngăn chặn hai đối tượng trốn ra khỏi địa bàn.
Qua nắm bắt thông tin từ quần chúng nhân dân, lực lượng chức năng nhận định hai phạm nhân chưa ra khỏi huyện Cẩm Xuyên.
Mà có thể đang lẩn trốn ở các xã Cẩm Hà, Cẩm Lạc thuộc huyện Cẩm Xuyên.
Các đơn vị đã nhanh chóng khoanh vùng, huy động tổng lực truy bắt nhanh hai đối tượng.
Như vậy là sau 4 ngày nỗ lực tìm kiếm truy bắt, lực lượng chức năng đã bắt được hai đối tượng trốn trại, ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào lúc 1 giờ sáng nay, trong quá trình kiểm tra nồng độ cồn và ma túy.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện nhóm 7 thanh niên dương tính với ma túy.
Trên xe ô tô bán tải giấu 4 khẩu súng và nhiều hàng nóng.
Quá trình làm nhiệm vụ, lực lượng công an phát hiện xe ô tô bán tải nên ra hiệu lệnh dừng để kiểm tra.
Phát hiện tài xế Hào có biểu hiện sử dụng ma túy nên lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra nhanh, kết quả Hào dương tính với ma túy.
Công an thành phố Vũng Tàu đã đưa Hào cùng 6 thanh niên trên xe ô tô bán tải và phương tiện về trụ sở để lập biên bản vi phạm.
Tại đây, công an thành phố Vũng Tàu đã kiểm tra và phát hiện trong xe ô tô bán tải có 4 khẩu súng, nhiều mã tấu, dao, dựa và ma túy dạng khay.
Kiểm tra nhanh, 6 người đi trên xe ô tô bán tải cũng đều có kết quả dương tính với ma túy.
Ngay sau đó, công an thành phố Vũng Tàu đã lập biên bản niêm phong các tang vật để điều tra, tổ chức lấy lời khai của nhóm thanh niên.
Thực hiện chót lọt 3 vụ trộm xe máy, nhóm 3 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Chi tiết có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Ba đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Trọng Tâm, Phạm Văn Sang và Lê Duy Dân.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận phát hiện người dân để xe máy sơ hở không có người trông coi.
Các đối tượng sẽ chia nhau cảnh giới và dùng dụng cụ phá khóa rồi nhanh chóng điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Tính đến thời điểm bị bắt, các đối tượng đã thực hiện chót lọt 3 vụ trộm xe máy trên địa bàn.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, Trần Văn Tình trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ khởi tố bắt tạm giam.
Tình là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp tại một nhà dân ở phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, tang vật là 3 máy tính xách tay.
Chiều nay, Công an tỉnh Bình Thuận tiếp tục phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Sở Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Bình và các đơn vị có liên quan.
Tiến hành kiểm đếm tăng vật, phương tiện để xử lý nhóm đối tượng có dấu hiệu phân loại, tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng, khai thác khoáng sản trái phép quy mô rất lớn trên địa bàn xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình.
Thưa quý vị, rạng sáng nay là hơn 150 cán bộ chiến sĩ của Công an tỉnh Bình Thuận đã bí mật di chuyển chặng đường hơn 100 km để đến khu vực các đối tượng có cái biểu hiện là hoạt động là tuyển rửa kim loại trái phép.
Ở địa bàn giáp ranh với huyện Đức Trọng của tỉnh Lâm Đồng.
Do địa hình phức tạp và để đảm bảo các yếu tố bí mật bất ngờ thì thành viên ban chuyên án đã phải di chuyển trong đêm xuyên qua rừng để mà thực hiện các cái phương án đánh bắt.
Vào lúc 3 giờ sáng ngày 9 tháng 12, Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Bình.
Đồng loạt kiểm tra bắt quả tang 28 đối tượng đang phân loại, tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng tại khu vực ngách đào giữa, thôn Tà Mon, xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình.
Đại tá Lê Quang Nhân, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận và Đại tá Đinh Kim Lập, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Phó Giám đốc Công an tỉnh trực tiếp có mặt tại hiện trường chỉ đạo các mũi đánh án, vây bắt các đối tượng.
Trong quá trình thu thập tài liệu, chứng cứ, dấu vết của tội phạm thì chúng tôi phát hiện được một số vật chứng nghi là chất độc, chất cực độc.
Nếu chất này mà thải ra môi trường.
Thì ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến cái môi trường sinh thái và đến cái cuộc sống của những người dân khi sử dụng nguồn nước.
Trên cái chứng cứ đó thì chúng tôi đã tiến hành củng cố chứng cứ và tiếp tục mở rộng.
Thì phát hiện các hoạt động của đối tượng như khai thác khoáng sản và có dấu hiệu là khai thác khoáng sản trái phép.
Tại hiện trường, công an tỉnh Bình Thuận thu giữ một lượng lớn mẫu vật kim loại màu vàng.
Và nhiều bao hóa chất độc hại phục vụ cho việc tuyển rửa kim loại nặng.
Cũng như hàng chục máy móc phương tiện liên quan như xe múc, máy xay đá, máy bơm, xe bán tải.
Đáng chú ý, khu vực các đối tượng tuyển rửa kim loại thì hóa chất độc hại được đổ thẳng xuống nguồn nước suối dưới khe núi.
Ngành tài nguyên đã phối hợp với lực lượng công an và địa phương.
Triển khai lấy 8 mẫu nước và 7 mẫu đất, 1 mẫu bùn.
Để phân tích thành phần tính chất của các mẫu để làm cơ sở để xử lý theo quy định của pháp luật. Đặc.
Biệt là chúng tôi thu được những cái tang vật mà có nhiều dấu hiệu phạm tội.
Có khả năng tới đây cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Mục đích là nhằm răn đe, giáo dục, phòng ngừa cái tội phạm chung.
Đây là khu vực đồi núi hiểm trở rộng khoảng 3 hectare, nằm sâu dưới thung lũng.
Cách xa với đường giao thông liên tỉnh giữa huyện Bắc Bình của tỉnh Bình Thuận và huyện Đức Trọng của tỉnh Lâm Đồng.
Hiện công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục đấu tranh làm.
Rõ hành vi phạm tội của 28 đối tượng liên quan.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Ngô Doãn Dũng.
Sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại số 98/414 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m62 và có nốt ruồi cách 1,5 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Phương Huyền Nhung, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại số 220 đường Máng Nước, thôn Cái Tắt, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m58 và có nốt ruồi cách 2 cm.
Dưới sau đuôi mắt phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bá Đức, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại 5/72/239 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m72 và có sẹo chấm cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.

Các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.